Triển khai chương trình phát triển nguồn nhân lực y tế, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chú trọng đào tạo và phát triển nhân lực trẻ có chất lượng cao, phục vụ công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thành phố cũng sẽ đưa các bác sĩ về tuyến y tế cơ sở.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố sẽ thực hiện phân công bác sĩ tốt nghiệp của trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Về công tác tại tuyến y tế cơ sở và luân phiên bác sĩ từ các bệnh viện quận huyện với trạm y tế để nâng cao tỷ lệ trạm y tế có hai bác sĩ.
Đồng thời thành phố cũng sẽ xây dựng chính sách thu hút, đãi ngộ đối với cán bộ y tế có trình độ cao đến công tác tại các địa bàn xa trung tâm thành phố.
Gồm 5 huyện Cần Giờ, Củ Chi, Hóc Môn, Nhà Bè, Bình Chánh hoặc các cơ sở khám chữa bệnh đặc biệt như Bệnh viện Nhân Ái, khu điều trị bệnh phong.